Tháng 3 năm 2017, đồng chí Nguyễn Thị Thúy Hà, Phó Chánh Văn phòng Thị ủy.
Được luân chuyển về làm Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hùng Vương, thị xã Phúc Yên.
Ở cương vị mới chưa lâu nhưng đồng chí đã được cấp trên và người dân đánh giá là có nhiều.
Đóng góp trong việc tháo gỡ khó khăn trong công tác đền bù, giải phóng mặt bằng cho tuyến đường.
Nguyễn Trãi dài hơn 1,6 km, giải tỏa vi phạm hành lang an toàn giao thông trên địa bàn theo.
Nghị quyết số 01 của Thị ủy Phúc Yên được nhân dân đồng thuận. Vừa rồi như thế là chính quyền có giải tỏa cái đường phố, thì cái này thì đây là cái nghị quyết 01 của thị xã Phúc Yên và được phường Hùng Vương thì là người là chỉ đạo trực tiếp chúng tôi. Thì qua hơn một năm nay thì coi như là tổ dân phố thì là một cái đơn vị tự quản, thì là luôn luôn tức là cái nghị quyết này thì được toàn thể nhân dân đón nhận và ủng hộ là.
Tuy mới bắt tay vào công việc mới được gần 6 tháng nay, nhưng đồng chí Nguyễn Thị Thúy Hà đã tạo được.
Lòng tin cho cơ sở bằng những việc làm.
Tình của địa phương cũng như cái năng lực sở trường của cán bộ để hoàn thành cái nhiệm vụ được giao. Nhờ đó, nhiệm kỳ 2015-2020, toàn thị xã có 7 cán bộ lãnh đạo chủ chốt cấp cơ sở là nữ.
Trong đó có cán bộ nữ được tăng cường từ cấp thị xã về cấp xã, phường.
Đến nay, các cán bộ nữ được đề bạt, bổ nhiệm đều phát huy được năng lực.
Vai trò, vị trí của mình trong lĩnh vực công tác, góp phần tích cực vào việc phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đối với công tác văn phòng thì giúp tôi tổng hợp được rất nhiều mảng trên các mảng.
Các lĩnh vực kinh tế xã hội, từ đó giúp cho tôi có những cái nhìn bao quát được tổng thể về một bức tranh phát triển.
Cho kinh tế xã hội của một địa phương.
Tôi lấy ví dụ như là đơn vị cấp phường cũng là đơn vị mà nhỏ hơn đối với thị xã và tỉnh.
Thì qua lĩnh vực công tác của hai cấp thì tôi có một cái nhìn cũng khá bao quát.
Từ đó thì tôi cũng sẽ nhận định được tình hình để giúp cho tôi hoàn thành tốt được công việc.
Toàn tỉnh Vĩnh Phúc có tỷ lệ cán bộ trẻ, cán bộ nữ giữ vị trí lãnh đạo các cấp từ tỉnh xuống cấp xã.
Chiếm từ 4 đến 20%.
Cụ thể như tại thị xã Phúc Yên, số cán bộ trẻ được quy hoạch cho tới năm 2025 đạt gần 25.
So với mức 20% đề ra của tỉnh.
Số cán bộ nữ được quy hoạch chuẩn bị cho nhiệm kỳ tiếp theo đạt trên 66%, vượt chỉ tiêu của đề.
Án 02. Ban tổ chức thị ủy cũng đã tham mưu Ban Thường vụ Thị ủy thực hiện quy hoạch.
Cán bộ bổ sung giai đoạn 2015-2020 mà giai đoạn 2020-2025 với cái số lượng cán bộ quy hoạch.
Bao gồm cả các chức từ cấp xã phường cho đến lãnh đạo các phòng ban.
Cũng như là cấp ủy, rồi ban thường vụ thị ủy trong cái nhiệm kỳ tới để đảm bảo cái số lượng theo quy định.
Tạo điều kiện, cơ hội để.
Các cán bộ nữ, cán bộ trẻ ở cơ sở phát triển, đó là một nhiệm vụ quan trọng trong công tác xây dựng Đảng và chính quyền.
Chính vì vậy, nghị quyết Đại hội 12 của Đảng đã nêu yêu cầu đổi mới mạnh mẽ công tác cán bộ.
Trong đó tăng tỷ lệ cán bộ lãnh đạo cấp ủy là cán bộ nữ, cán bộ trẻ.
Và đề án 02 của Tỉnh ủy Vĩnh Phúc, cách làm của Thị ủy Phúc Yên là một trong những giải pháp cụ thể.
Nhằm thực hiện yêu cầu đó một cách hiệu quả.